Để bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm và chống các hành vi sản xuất kinh doanh hàng giả, hàng kém chất lượng, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Lực lượng quản lý thị trường tỉnh Tuyên Quang đang đẩy mạnh công tác kiểm tra, kiểm soát thị trường hàng hóa.
Đây cũng là công tác nhằm bảo đảm cho lễ hội Thành Tuyên và liên hoan trình diễn di sản văn hóa phi vật thể quốc gia được diễn ra an toàn.
Việc kiểm tra sẽ được thực hiện liên tục, đột xuất, dịp trước, trong và sau lễ hội nhằm bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Góp phần tạo sự chuyển biến tích cực trong công tác phòng chống hàng lậu, hàng giả, hàng kém chất lượng, gian lận thương mại trên địa bàn.
Tuyên truyền nhắc nhở chủ các cơ sở sản xuất kinh doanh thực phẩm thực hiện đúng các quy định về an toàn thực phẩm.
Bảo đảm sức khỏe cho người dân và du khách khi đến tham gia lễ hội.
Trọng tâm là kiểm tra về vệ sinh an toàn thực phẩm và hàng cấm, hàng giả, hàng kém chất lượng.
Đặc biệt là vệ sinh an toàn thực phẩm trong khâu sản xuất và chế biến sản xuất.
Kinh doanh và trong đó nó có cả mặt hàng đồ chơi trẻ em, bạo lực.
Thông qua cái việc kiểm tra kiểm soát này thì là nhằm phát hiện ra hành vi vi phạm và xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Đồng thời là gắn công tác tuyên truyền chính sách pháp luật của kinh doanh thương mại cho các tổ chức cá nhân nắm được và thực hiện tốt hơn.
Đến thời điểm hiện tại, lực lượng chức năng tỉnh Tuyên Quang đã phát hiện xử lý vi phạm 12 cơ sở sản xuất.
Kinh doanh dịch.
Ăn uống, hai cơ sở kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Một vụ kinh doanh hàng hóa quá hạn sử dụng, một vụ kinh doanh đồ chơi nhập lậu.